Do mẫu mã đẹp và giá thành rẻ hơn so với nông sản trong nước, nhiều thương lái nước ta đã bất chấp quy định của pháp luật.
Gắn mác nông sản Việt cho nông sản nước khác nhằm thu lợi nhuận cao hơn, gây ảnh hưởng nặng nề đến thương mại và sản xuất nông nghiệp trong nước.
Hiện nay hiện tượng hàng nông sản nước ngoài được tiểu thương phù phép, biến hóa gắn mác thành nông sản Việt đang diễn ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến niềm tin của người dân vào thương hiệu nông sản Việt cũng như sụt giảm tiêu dùng ở thị trường nông sản trong nước. Chúng ta đang hưởng ứng cái cuộc vận động người Việt Nam dùng hàng Việt Nam, thế mà bây giờ lại gắn mác lợi dụng đó thì các.
Một số cái nhà sản xuất kinh doanh là đã gắn mác, lấy cái mác Việt Nam để gắn vào hàng Trung Quốc thì như vậy là vi phạm vào cái việc mà bán gian lận thương mại, ảnh hưởng đến cái niềm tin của người tiêu dùng. Bên cạnh đó, do Việt Nam và một số nước có nhiều loại hàng hóa nông sản tương đồng, nên việc phát hiện hàng hóa đội lốt nông sản Việt Nam là rất khó nhận biết.
Do vậy, cần có sự vào cuộc của nhiều cơ quan đơn vị nhằm phân biệt được hàng hóa gắn mác hoặc pha trộn nông sản Việt Nam. Vừa rồi họp chính phủ, Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn đã đề nghị với chính phủ cho dừng tạm nhập tái xuất vì một năm 2016 với 2,8 triệu tấn thực phẩm.
Nguồn gốc động vật đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới sản xuất Việt Nam. Thế cho nên cái tạm nhập tái xuất đã gây ảnh hưởng tới cả xúc tiến thương mại của các thị trường, đặc biệt thị trường Trung Quốc.
Và đây chính là cái hoạt động bất hợp pháp.
Cho nên vừa rồi Thủ tướng Chính phủ quyết định dừng, không cho tạm nhập tái xuất nữa.
Thì đấy là những một hoạt động tiêu biểu để chúng ta giữ được cái thị trường vừa thương mại vừa sản xuất trong nước.
Việc nông sản nước ngoài gắn nhãn mác nông sản Việt không chỉ gây thiệt hại nặng nề về kinh tế của người sản xuất.
Mà còn làm lũng loạn thị trường trong nước, ảnh hưởng đến niềm tin của người tiêu dùng vào hàng Việt.
Chính vì vậy, cần phải có những biện pháp xử lý mạnh hơn nữa để chấm dứt được việc đội lốt nông sản Việt, đảm bảo cho thương hiệu nông sản của Việt Nam.